Vào chiều ngày hôm qua, phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án đặc biệt nghiêm trọng xảy ra ở Đồng Tâm, Mỹ Đức, Hà Nội đã kết thúc phần tranh luận.
Trong 4 ngày xét xử, phiên tòa luôn nhận được sự quan tâm theo dõi của truyền thông và người dân cả nước.
Là một người theo dõi sát diễn biến phiên tòa trong suốt 4 ngày qua, Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Quốc Bảo cho rằng.
Đây là một phiên tòa khiến ông và nhiều người dân có nhiều cảm xúc, nhất là khi nghe những lời phát biểu của thân nhân gia đình ba liệt sĩ công an nhân dân. Rất xót xa và tôi có cảm giác cũng như là cái người thân của mình, những đồng chí hy sinh cũng như là.

Đồng tình với bản luận tội và các mức án do đại diện Viện Kiểm sát giữ quyền công tố tại phiên tòa đưa ra.
Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Quốc Bảo cho rằng mức án đề nghị này là phù hợp, đảm bảo tính nghiêm minh của pháp luật.
Việc thay đổi tội danh từ giết người sang chống người thi hành công vụ cho 19 bị cáo cũng thể hiện tính nhân văn, nhân đạo của Đảng và nhà nước ta.

Đồng thời mong hội đồng xét xử xem xét cho hưởng lượng khoan hồng của pháp luật để sớm được trở về với gia đình, sửa chữa tội lỗi đã gây ra, giúp sức cho địa phương làm những việc tốt, trở thành người có ích cho xã hội.
Họ cũng đã gọi là gì là có một cái gì đó mà thể hiện một cái gì đó mà hết sức là mong muốn những cái gia đình mà của các chiến sĩ công an hy sinh tha thứ cho họ.
Và mong muốn cái linh hồn các đồng chí công an cũng hết sức là tha thứ cho họ.
Thì theo tôi cái đó chính là cái mà nó không chỉ là luật pháp nữa mà nó đã đi vào cái lương tri, nó lay động cả gọi là cái nhân phẩm của cái người mà dẫu họ là bị can.
Cho nên theo tôi đánh giá là gì? Là nó không chỉ là sự nghiêm minh, sự tôn pháp luật, nó còn bảo đảm tính nhân văn của pháp luật xã hội chủ nghĩa của chúng ta.
Mặc dù là hai bản án tử hình và có những bản án chung thân và những cái bản án tiếp theo nữa thì tôi nghĩ là không thể bù đắp được nỗi mất mát to lớn của ba đồng chí.
Công an hy sinh. Trong đó có những đồng chí công an chưa có vợ, chưa có con mà gia đình là chỉ có một mình đồng chí đó.
Nỗi đau này thì không phải riêng của gia đình mà của tất cả người dân Việt Nam.
Mức độ nó đến đâu thì sẽ xử phạt đến đấy.
Còn về nhận thức về cái vụ Đồng Tâm này thì tôi thấy là thứ nhất là người dân ấy là còn chưa hiểu biết về pháp luật.
Chưa nắm vững được là cái quyền của người công dân chỉ được đến đâu.
Người dân phải hiểu là đất đai là của nhà nước.
Nhà nước quản lý và giao cho dân sử dụng.
Còn tài sản đó là tài sản của nhà nước.
Khi nhà nước có sử dụng đến thì nhà nước đền bù thì chúng ta phải nghiêm chỉnh chấp hành.
Dự kiến ngày 14 tháng 9, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tp Hà Nội sẽ tuyên án đối với 29 bị cáo trong vụ án giết người.
Chống người thi hành công vụ ở xã Đồng Tâm, huyện Mỹ Đức, Hà Nội, làm 3 cán bộ công an hy sinh.